Hồi 7 giờ hôm nay ngày 18 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,8 độ Vĩ Bắc, 109,5 độ Kinh Đông.
Trên khu vực phía tây đảo Hải Nam, cách đất liền các tỉnh từ Thái Bình đến Hà Tĩnh khoảng 390 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng từ 25 đến 30 km.
Khoảng chiều tối nay ngày 18 tháng 7, vùng tâm bão với sức gió mạnh cấp 8 giật cấp 10 sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến khu vực ven biển các tỉnh từ Thái Bình đến Hà Tĩnh.
Sau đó bão sẽ đi vào đất liền và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 7 giờ ngày 19 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,2 độ Vĩ Bắc, 104 độ Kinh Đông trên khu vực biên giới Việt Nam Lào.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Do ảnh hưởng của bão, ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa có mưa rông mạnh.
Phía tây khu vực Bắc Biển Đông ngày hôm nay có gió bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, biển động rất mạnh.
Ở vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 6, sau tăng lên cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 10, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động mạnh.
Vùng ven biển đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có khả năng nước biển dâng trên nền thủy triều khoảng 0,5 mét, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Từ chiều nay ngày 18 tháng 7, khu vực ven biển các tỉnh Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình, Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 10.
Cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.
Cảnh báo từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 7, trên thượng lưu hệ thống sông Hồng Thái Bình, sông Hoàng Long, các sông từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do lũ, lũ quét, sạt lở đất cấp 2.